Sau 6 năm thí điểm giao khoán quản lý bảo vệ rừng cho doanh nghiệp.
Thì đến nay tỉnh Lào Cai đã tiến hành giao lại quyền quản lý, bảo vệ rừng cho Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Chính quyền và người dân địa phương theo chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tuy nhiên thì việc này đặt ra rất nhiều khó khăn, bất cập trong công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Và đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, không hề có dân cư sinh sống.
Sau khi tiếp nhận lại hơn 3.000 hectare rừng từ doanh nghiệp.
Tri cục Kiểm lâm huyện Văn Bàn đã phải bố trí thêm nhiều lực lượng để có thể quản lý và bảo vệ toàn bộ số rừng này.
Tuy nhiên do thiếu nhân lực và kinh phí nên công tác duy trì các tổ bảo vệ rừng rất khó khăn.
Trước đây thì các doanh nghiệp thì họ có các cái nguồn thu, họ cân đối ngân sách và hỗ trợ cho các tổ bảo vệ rừng theo hàng tháng.
Tuy nhiên thì đến khi giao cho đơn vị ban quản lý rừng phòng hộ thì chúng tôi cũng đang gặp rất nhiều khó khăn cái việc này.
Cơ chế chính sách cái.
Kinh phí để hỗ trợ thì ở đây có hai nguồn, một là cái nguồn dịch vụ môi trường rừng và nguồn nhà nước hỗ trợ.
Tuy nhiên thì các nguồn kinh phí này đều là hết năm ngân sách thì mới kiểm tra nghiệm thu mới hỗ trợ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tỉnh Lào Cai đã rà soát đo đạc và bàn giao 8.639 ha rừng.
Đã giao cho doanh nghiệp trước đây cho ban quản lý rừng phòng hộ các huyện.
Việc không tiếp tục giao khoán rừng cho doanh nghiệp đã gây nhiều khó khăn đối với các cơ quan chức năng để có thể thực hiện bảo vệ rừng.
Cái khó khăn đầu tiên là cái việc mà hiện nay phải tổ chức lại công tác khoán bảo vệ cho các cái hộ gia đình cá nhân và cộng đồng dân cư trên địa bàn.
Thứ hai là cái khó khăn nữa là cái việc về mặt tài chính.
Hiện nay đang vào giữa năm rồi.
Thì cái việc mà bố trí bổ sung cái tài chính để khoán cho người dân thì cũng đã là một cái.
Nó có cái khó khăn.
Cái thứ ba nữa là cái lực lượng bảo vệ rừng.
Đặc biệt là kiểm lâm thì mỗi một xã chỉ bố trí từ 1 đến 2 kiểm lâm thôi.
Do vậy công tác quản lý bảo vệ rừng rất khó khăn.
Theo thống kê, để quản lý diện tích rừng được bàn giao cần duy trì lực lượng bảo vệ khoảng 30 người.
Hàng năm ngân sách nhà nước phải chi khoảng 2,9 tỷ đồng.
Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai đang tạm thời tiếp nhận lại lực lượng bảo vệ rừng của các doanh nghiệp.
Đồng thời kiến nghị cơ chế đặc thù ứng trước kinh phí để thuê khoán bảo vệ rừng theo hướng bán chuyên trách, bảo vệ diện tích rừng đã nhận bàn giao.